Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội kiến nghị cắm biển cấm dừng, cấm đỗ xe.
Tại các tuyến đường có văn phòng đại diện của doanh nghiệp vận chuyển khách hợp đồng.
Bên cạnh đó, sở cũng đề xuất cắm biển hạn chế hoạt động đối với xe vận chuyển khách.
Dưới 9 chỗ tại khu vực xung quanh các bến xe, tuyến đường trung tâm thành phố.
Lý do dẫn tới đề xuất này là vì thời gian qua, tình trạng xe dù bến cóc, xe hợp đồng trá hình.
Hoạt động như xe khách liên tỉnh tuyến cố định đã gây ra những hệ lụy phức tạp.
Làm gia tăng ồn tắc và tai nạn giao thông, đồng thời gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới các doanh nghiệp vận tải làm ăn nghiêm túc.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng kiến nghị các cơ quan chức năng.
Cần lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các tuyến đường xung quanh các bến xe.
Để xử phạt nguội với các phương tiện, doanh nghiệp vi phạm nhiều lần qua hệ thống camera giám sát.
Và qua dữ liệu trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình.